Gần 5 ngày sau trận lụt lịch sử, khoảng 1.000 hộ dân tại huyện Chương Mỹ vẫn bị cô lập trong vùng ngập lụt.
Tại cuộc thị sát chiều ngày 16 tháng 10, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu địa phương quan tâm đặc biệt.
Tới việc cung cấp nhu yếu phẩm cho người dân, đồng thời xem xét việc di dân tại khu vực này phòng tránh nguy cơ ngập lụt trong tương lai.
Tính đến thời điểm này, 1.000 hộ dân của hai xã Tân Tiến và Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ vẫn bị chìm trong biển nước.
Hàng trăm hecta hoa màu nuôi trồng thủy sản bị mất trắng, hàng chục nghìn con gia súc, gia cầm bị chết. Cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung đề nghị địa phương phải bảo đảm nguồn nước sạch, mì tôm gói cho người dân.
Bên cạnh đó yêu cầu huyện Chương Mỹ bảo đảm vệ sinh tẩy trùng để tránh dịch bệnh theo nguyên tắc nước rút đến đâu làm đến đó.